Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can.
Nguyễn Tuấn Kiệt, 23 tuổi, Lê Thành Lộc, 19 tuổi, cùng chú tại xã Tân Đông, huyện Tân Châu.
Và Vũ Văn Tài, 18 tuổi, chú thị trấn Tân Biên, huyện Tân Biên về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke thuộc ấp Hội Tân, xã Tân Hội, công an huyện Tân Châu phát hiện bắt quả tang Kiệt, Lộc.
Cùng với bốn đối tượng khác trú cùng địa phương đang sử dụng trái phép chất ma túy tại một phòng hát.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ bên trên có chất ma túy ketamin cùng một số vật dụng khác.
Test nhanh cả 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngoài 6 đối tượng bị bắt thì trước đó cũng có sự tham gia của Vũ Văn Tài.
Nhưng Tài đã bỏ trốn trước khi lực lượng công an ập vào kiểm tra.
Ngay sau đó, Tài đã đến công an đầu thú. Số ma túy được các đối tượng sử dụng là do Kiệt, Lộc, Tài góp tiền mặt mua rồi mang đến.